Các bộ trưởng phải tập trung khắc phục cho được những tồn tại vướng mắc cũ đã được chỉ ra trong nhiều năm nay với giải pháp căn cơ và tầm nhìn dài hạn hơn nữa.
Là Bộ trưởng đầu tiên trả lời chất vấn tại kỳ họp này, song đây là lần thứ hai Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đăng đàn trước Quốc hội và cử tri cả nước.
Tại phiên chất vấn, những vấn đề cũ tồn tại nhiều năm nay như nông sản được mùa mất giá.
Việc xây dựng thương hiệu cho hạt gạo, sản xuất nông nghiệp vẫn nhỏ lẻ manh mún.
Đến những vấn đề đang là chủ đề thời sự như cảnh báo thẻ vàng từ Ủy ban châu Âu do việc đánh bắt trái phép.
Dịch tả lợn châu Phi diễn biến phức tạp đều được nhiều đại biểu đặt ra với tư lệnh ngành nông nghiệp và chính phủ.
Hiện nay cây tiêu ở Tây Nguyên thì mất cả mùa, mất cả giá và cây cà phê thì mất giá kéo dài và rất là sâu, hiện tại còn có 40.000 thôi.
Cái bất cập nhất hiện nay của Việt Nam là gì?
Bất cập nhất là khâu chế biến và tổ chức thương mại.
Thì tới đây đúng là nếu không có chế biến vào thì không thể nào dập được cái chuyện là hôm nay được để mai lại mất.
Và thứ hai nữa, chúng ta phải chia sẻ là nền kinh tế thị trường thì tuân thủ theo thị trường cũng rất khó đấy.
Không ai dự báo là mai ngày kia nó là cái gì, giá nó thế nào cả.
Bởi vì đến vàng lên thì giá nó biến động, dầu hỏa giá cũng biến động mà. Thì chúng ta phải trên một cục diện chung để chúng ta định hướng.
Kết thúc phần trả lời của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các đại biểu mong muốn vị tư lệnh ngành rà soát lại toàn bộ những việc đã làm được.
Những việc còn bất cập để giai đoạn tới có biện pháp tổ chức thực hiện tốt hơn.
Một trong những vấn đề làm nóng hội trường Diên Hồng trong phần chất vấn đối với Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Chính là cơ chế phòng vệ thương mại, nâng cao năng lực cạnh tranh của hàng hóa Việt Nam.
Trong bối cảnh không gian hội nhập kinh tế của nước ta đang mở rộng hơn bao giờ hết.
Xin Bộ trưởng cho biết là nguyên nhân.
Và trách nhiệm của Bộ trưởng trong quản lý nhà nước ở lĩnh vực này.
Trong các thời gian vừa qua, như là trong các sản phẩm về thiết bị điện tử.
Rồi thì máy tính, rồi các cái sản phẩm của dệt may, da giày.
Và đặc biệt là gỗ dán và các sản phẩm gỗ.
Thì có những cái dấu hiệu để tranh thủ lợi dụng gian lận thương mại.
Cũng như là cả truyền tải bất hợp pháp để lẩn tránh các cái thuế phòng vệ và thuế.
Thuế tự vệ, thuế phòng vệ thương mại của Hoa Kỳ, EU và nhiều nước khác.
Thì cũng đã được phát hiện và trên thực tế.
Bộ Công Thương đã có cái sự chủ động phối hợp và báo cáo với Chính phủ.
Đồng thời tiếp tục có chỉ đạo cho các bộ ngành để cùng phối hợp quản lý và xử lý những vấn đề này.
Tuy nhiên, theo các đại biểu Quốc hội thì vấn đề quan trọng nhất Bộ trưởng lại chưa trả lời.
Đó chính là lỗ hổng rất lớn về pháp luật.
Hàng rào kỹ thuật chưa đủ mạnh để kiểm soát tình hình.
Đặc biệt là sự công khai, minh bạch về quy định hàng Việt Nam là thế nào.
Đồng thời, chờ đợi tư lệnh ngành công thương đưa ra được những giải pháp đột phá.
Những bước đi, lộ trình cụ thể để khắc phục cho được những tồn tại, hạn chế hiện nay.
Trọn vẹn buổi chiều ngày 7 tháng 11 và khoảng gần 1 giờ cuối buổi sáng.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân đã trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Ngay từ những chất vấn đầu tiên, các đại biểu Quốc hội đã đi thẳng vào những vấn đề.
Đang gây bức xúc dư luận xã hội và cử tri.
Đó là chủ trương tinh giản biên chế, sắp xếp tổ chức đơn vị sự nghiệp.
Nhất là ngành giáo dục và y tế.
Chủ trương tự chủ của các đơn vị công lập như hiện nay vẫn còn nhiều điểm bất cập.
Các yêu cầu, điều kiện về văn bằng chứng chỉ để xét thi nâng ngạch và thi thăng hạng không thực chất.
Gây tốn kém phiền hà cho đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Sao lại xảy ra hiện tượng nhiều cán bộ công chức viên chức sai phạm?
Đạo đức công vụ của một bộ phận không đáp ứng yêu cầu như vậy.
Nguyên nhân và giải pháp thế nào để khắc phục trong thời gian tới?
Xin thưa với các đại biểu, Bác Hồ hồi xưa làm công tác cán bộ, Bác Hồ chọn đúng người.
Ở đây chúng ta làm rất nhiều quy trình, rất nhiều thủ tục, rất nhiều tiêu chuẩn.
Nhưng mà chúng ta chọn không đúng người, không hiểu được người, không hiểu được cán bộ.
Thậm chí trong vấn đề sai phạm cán bộ trong thời gian vừa qua.
Cái quản lý hồ sơ của cán bộ công chức khai không trung thực mà không phát hiện được vấn đề này.
Trước những bất cập nói trên, các đại biểu Quốc hội mong muốn Bộ trưởng thẳng thắn.
Có những đánh giá liên quan đến lực lượng đội ngũ cán bộ tham mưu về chính sách xây dựng pháp luật.
Trong ngành nội vụ hiện nay? Cần đầu tư gì cho các lực lượng này vì đây là khâu quan trọng nhất?
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng là vị Bộ trưởng thứ tư đăng đàn trả lời chất vấn.
Tại kỳ họp thứ 8. Đây cũng là lần đầu tiên vị bộ trưởng này trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Nhiều đại biểu quan tâm đến công tác quản lý thông tin điện tử, nhất là các trang thông tin điện tử, mạng.
Nói về mạng xã hội thì nó là không gian biểu đạt tự do của người dân, nó là một không gian khác.
Thế chỉ có điều là trên cái không gian này thì mình cũng có quy định pháp luật và đặc biệt là mình phải hạn chế.
Cái tiêu cực của nó thôi, để cho cái không gian này nó lành mạnh hơn.
Trong bài phát biểu trước khi trả lời chất vấn trước Quốc hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Thách thức lớn nhất của chúng ta hiện nay không phải là thoát bẫy thu nhập trung bình.
Nguy cơ lớn nhất không phải là tụt hậu về kinh tế.
Mà thách thức lớn nhất của chúng.
Ta chính là thiếu ý chí mạnh mẽ vươn lên.
Và nguy cơ lớn nhất là không hành động vì sợ trách nhiệm.
Nguồn lực phát triển lớn nhất của đất nước không phải là rừng vàng biển bạc.
Nguồn lực phát triển lớn nhất của đất nước ta chính là con người, gần 100 triệu dân.
Thủ tướng cho rằng để đạt mục tiêu chiến lược là dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Thì chúng ta phải đồng tâm hiệp lực với tinh thần dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.